Những bệnh nhân COVID-19 sẽ phải đối mặt với những di chứng kéo dài sau khi khỏi bệnh.
Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm cho biết, mỗi tháng phòng khám tai mũi họng tiếp nhận khoảng 150 trường hợp.
Hậu COVID-19 có các vấn đề về khứu giác, vị giác.
Gần đây, bệnh nhân NMT, 20 tuổi, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đến khám vì mất khứu giác dù đã khỏi COVID-19.
Thỉnh thoảng anh mới ngửi được. Tình trạng này đã ảnh hưởng không nhỏ đến công việc của một nhân viên pha chế nước hoa như anh Tê.
Sau khi thực hiện đánh giá, bác sĩ nhận định anh Tê bị mất khứu giác ở mức độ nặng.
Anh được chỉ định sử dụng thuốc nhỏ mũi có chứa corticoid.
Ngoài ra còn dùng thêm corticoid toàn thân kết hợp với một số thuốc hỗ trợ khác.
Bên cạnh đó, người bệnh được hướng dẫn bài tập ngửi mùi tại nhà 3 lần mỗi ngày.
Sau gần 4 tuần, khứu giác của người bệnh đã dần cải thiện.
Khoảng 2 tháng điều trị.
Anh Tê đã hồi phục khứu giác hoàn toàn và có thể trở lại với công việc của mình.
Các bác sĩ cho biết, mất khứu giác và vị giác là những triệu chứng thường gặp ở người mắc covid mười chín.
Có khoảng 90 bệnh nhân có thể tự hồi phục sau 4 tuần.
Một số ít phải can thiệp điều trị hậu covid mười chín.
Theo một nghiên cứu tại châu Âu năm 2020, khoảng 53% người nhiễm COVID-19 bị mất hoặc giảm khứu giác vị giác.
Báo cáo bước đầu tại Bệnh viện Đại học Y Dược tp hcm cho thấy.
Thay đổi khứu giác và vị giác chiếm khoảng 70%.
Về mặt nguyên nhân, các nghiên cứu cho thấy virus SARS-CoV-2 liên kết với một protein gọi là ACE2 được tìm thấy trên tế bào chủ thể.
ACE2 tập trung ở các tế bào trong mũi và miệng.
Các nhà khoa học đã tìm thấy ACE2 trên các tế bào nâng đỡ bao quanh tế bào thần kinh khứu giác ở mũi và các tế bào trong nụ vị giác ở lưỡi.
Bác sĩ Trần Thanh Tài, khoa tai mũi họng, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết, triệu chứng mất khứu giác vị giác do COVID-19 thường là tạm thời.
Khứu giác và vị giác sẽ tự cải thiện trong vòng 4 tuần, người bệnh không nên quá lo lắng.
Nếu tình trạng kéo dài, người bệnh nên đến các phòng khám chuyên khoa tai mũi họng hậu COVID-19 để được tư vấn chẩn đoán, xác định và điều trị phù hợp.
Trường hợp bị mất cảm nhận mùi vị đột ngột nhưng chưa được chẩn đoán xác định mắc covid mười chín.
Người bệnh nên tự cách ly, thực hiện xét nghiệm nhanh và thông báo cho y tế địa phương để được hướng dẫn kịp thời.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo khẩn về cấp độ dịch trên địa bàn thành phố theo nghị quyết 120.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn ở cấp độ dịch 2 là vùng vàng, nguy cơ trung bình. Tuy nhiên, đã có 3 quận, huyện đã tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Có 8 trên 22 địa phương đạt cấp 1 là vùng xanh, nguy cơ thấp bao gồm các quận 1.
Tân Bình, Tân Phú, huyện Bình Chánh, Củ Chi.
Trên 22 địa phương ở cấp 2 là quận 3, 5, 10, 11, 12, Bình Tân, Bình Thạnh, Gò Vấp, Phú Nhuận, thành phố Thủ Đức, huyện Cần Giờ, Hóc Môn, Nhà Bè.
Quận 4 là địa phương duy nhất ở cấp độ 3 là vùng cam, nguy cơ cao.
Như vậy, so với tuần trước, quận 11 và huyện Cần Giờ đã tăng cấp độ dịch từ 1 lên 2, quận 4 đã tăng từ cấp 2 lên cấp.
Quận Tân Phú là địa phương duy nhất giảm cấp độ dịch.
Từ cấp 2 xuống cấp 1.
Ở cấp phường xã và thị trấn, có 104 trên 312 địa phương đạt cấp 1, 187 trên 312 địa phương đạt cấp 2 và có 21 trên 312 địa phương ở cấp 3.
Trong đó có 20 phường xã đã giảm cấp độ dịch, 56 phường xã tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Theo báo cáo của Sở Y tế, tỷ lệ mắc mới trong cộng đồng trên 100.000 người trong tuần từ ngày 26 tháng 11 đến ngày 2 tháng 12.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 10.901 ca.
Tăng so với tuần trước 8.731 ca.
Hiện nay, tiêu chí này của tp hcm vẫn ở cấp độ 3 theo nghị quyết 128.
Về độ bao phủ vaccine, đến hết ngày 2 tháng 12, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine trên địa bàn tp hcm là 100%.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine là chín mươi tám.
Tp hcm đã có kế hoạch thiết lập cơ sở thu dung điều trị và kế hoạch bảo đảm số giường hồi sức cấp cứu.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh, sẵn sàng đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ 4.
Các quận huyện và thành phố Thủ Đức xây dựng kế hoạch thiết lập các trạm y tế lưu động, tổ chăm sóc người nhiễm bệnh tại cộng đồng.
Và có kế hoạch cung cấp oxy y tế cho các trạm y tế xã phường thị trấn.
Trong khi tp hcm đang chuẩn bị cho học sinh đi học trở lại.
Thì trên thực tế, số F tại khoa điều trị COVID-19 của Bệnh viện Nhi Đồng 2, tp Hcm có chiều hướng gia tăng.
Trong đó 40% ở độ tuổi học cấp 1, cấp 2.
Lãnh đạo khoa điều trị COVID-19 Bệnh viện Nhi đồng 2, tuyến cuối điều trị COVID-19 cho trẻ em tại tp hcm cho biết.
Hiện khoa đang tiếp nhận điều trị 111 trường hợp bệnh nhi, có chiều hướng gia tăng so với tuần trước.
Trong đó trẻ em độ tuổi học cấp 1, cấp 2 chiếm 40%, số ca bệnh nặng cũng tăng và có nhiều trường hợp mang cơ địa béo phì.
Riêng từ tháng 10 đến nay, theo thống kê của bệnh viện, lượng bệnh nhi mắc COVID-19 đã tăng từ.
tới bốn lần thời điểm vừa bình thường mới.
Trước thông báo thí điểm cho học sinh tp hcm đi học trở lại kể từ ngày 13 tháng 12.
Bác sĩ điều trị cho rằng không thể đóng cửa mãi trường học khi cuộc chiến với COVID-19 còn kéo dài.
Các khối 9 và 12 nên được đi học sớm vì là năm cuối cấp, đã tiêm đủ hai mũi vaccine nên đã có kháng thể bảo vệ.
Với các khối lớp khác, các cơ quan chức năng cần cân nhắc tình hình dịch thực tế để sắp xếp thời gian học phù hợp.
Ngoài ra, khi trẻ trở lại trường.
Năm k là biện pháp bắt buộc.
Các trường học cần tính toán phân bổ thời gian học và sắp xếp lớp học phù hợp sao cho có thể giãn cách được tốt nhất.
Với trẻ học bán chú, nội chú, ăn ngủ tại trường, nguy cơ tiếp xúc lẫn nhau và lây nhiễm có thể xảy ra.
Nhà trường phải làm sao xử lý ổn thỏa việc này.
Các chuyên gia gợi ý các trường học có thể chia đôi lớp học.
Linh động lịch học sang nhiều buổi khác nhau để giảm sự tập trung đông.
Theo bác sĩ, chỉ khoảng 10% trẻ là F nằm ở nhóm phải hồi sức cấp cứu.
Và gần như đều chưa được tiêm vaccine.
Do đó khi cho trẻ đi học trở lại, phụ huynh không cần phải quá lo lắng.
Hiện tại, việc cho phép F1 cách ly tại nhà và F0 điều trị tại nhà khiến nhiều người băn khoăn lo lắng.
Nhiều câu hỏi được đặt ra xung quanh vấn đề này rằng khi nhà chung vách có người bị mắc COVID-19.
Không biết có lây nhiễm không, ở chung hẻm đối diện với nhau thì có nên mở cửa sổ hay không?
Hãy cùng theo dõi câu trả lời ngay sau đây.
Bác sĩ Nguyễn Thành Úc khẳng định nếu không có tiếp xúc thì không có lây nhiễm covid mười chín.
Có hai cách tiếp xúc, một là tiếp xúc trực tiếp, tức là khi mình đứng trước bệnh nhân, hít phải giọt bắn của họ.
Thứ hai là tiếp xúc gián tiếp khi giọt bắn có chứa virus dính vào tay rồi vô tình đưa lên mắt, mũi, miệng của mình.
Giả thuyết virus bay trong không khí là không có cơ sở khoa học.
Vì virus không thể tồn tại ở bên ngoài tế bào sống, nó luôn luôn tồn tại và phát triển trong tế bào sống.
Như các tế bào niêm mạc mũi miệng.
Phế quản, phổi bị chóc ra khi người ta ho, hắt hơi.
Giọt bắn lớn thì ta nhìn thấy được.
Giọt bắn nhỏ dưới dạng khí dung, aerosol thì mắt thường không nhìn thấy được, nhưng nó vẫn có khả năng mang virus.
Về chuyên môn, một người bị lây nhiễm virus phải hội đủ hai điều kiện.
Điều kiện thứ nhất là phải đủ số lượng virus xâm nhập vào cơ thể.
Ít nhất phải có trên 1.000 hạt virus từ người bệnh phát tán ra ngoài rồi đi vào mắt, mũi, miệng của người lành.
Điều kiện thứ hai là thời gian tiếp xúc.
Có đủ lâu để virus xâm nhập hay không.
Đối với số lượng virus, khi người bệnh thở sẽ phát tán 20 hạt virus trong một phút.
Khi người bệnh nói chuyện sẽ phát tán 200 hạt virus trong một phút.
Khi người bệnh ho, chảy mũi thì sẽ phát tán ra trên 200 triệu hạt virus trong một phút.
Những hạt virus này tồn tại khoảng 3 giờ trong không khí ở môi trường kín, thiếu sự thông thoáng, tồn tại từ 2 đến 3 ngày trên một số bề mặt xung quanh.
Đối với thời gian tiếp xúc.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC.
Nếu một người F đi bộ, đi xe đạp, xe máy chỉ đi lướt qua người khác như trường hợp trên.
Cả hai đều mang khẩu trang thì khả năng lây là rất thấp, gần như không có.
Nếu mình dừng lại nhưng không nói chuyện, giữ khoảng cách trên 2 mét trong thời gian dưới 45 phút thì lây nhiễm rất thấp hoặc không lây.
Nếu có nói chuyện với nhau trong thời gian dưới 4 phút thì lây nhiễm cũng rất thấp, nói chuyện trên 4 phút thì lây nhiễm cao.
Trong môi trường thông thoáng.
Khả năng lây nhiễm rất thấp. Ngược lại, trong một môi trường kín, ít thông thoáng như trong nhà đóng kín cửa.
Hay trong hội trường máy lạnh, thang máy, rạp hát, trung cư dùng chung hệ thống điều hòa trung tâm thì lây nhiễm là rất cao.
Nhà chung vách nhưng không khoét vách để tiếp xúc với nhau thì không thể và không lây nhiễm được.
Còn nhà hẻm đối diện với nhau thì cũng không lây.
Virus không bay qua hẻm được nếu như cửa sổ không đối diện nhau và khoảng cách hai nhà là trên 2 mét.
Hãy mở tất cả các cửa trong nhà.
Khi có điều kiện để không khí được lưu thông thật thông thoáng, càng thông thoáng thì càng hạn chế lây nhiễm.
Vì lúc đó nồng độ virus đã bị pha loãng và đẩy ra khỏi nhà nhanh chóng.